Vào chiều ngày 20 tháng 3, đội cảnh sát giao thông Rạch Chiếc nhận được tin có một đoàn xe phân khối lớn chạy tốc độ cao trên quốc lộ 1 hướng từ Đồng Nai về thành phố Hồ Chí Minh.
Cảnh sát giao thông phối hợp với tổ phòng chống đua xe của phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt triển khai các biện pháp nghiệp vụ chặn bắt.
Cảnh sát đã mật phục ghi hình, đo tốc độ nhóm người lái xe phân khối lớn trên.
Và khi nhóm này chạy xuống hầm chui nút giao thông Đại học Quốc gia tp Hcm, phường Linh Trung, tp Thủ Đức, lực lượng chức năng đã dùng xe tải chặn đường và ập vào vây bắt.
Đưa người và phương tiện về trụ sở để điều tra xử lý các lỗi chạy vào đường cấm, chạy quá tốc độ, gắn biển số không đúng quy định.